Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam và Báo Nhân dân đã tổ chức giao ban báo chí đầu xuân Đinh Dậu 2000.
Đến dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tại buổi giao ban, lãnh đạo đại diện các cơ quan báo chí đều khẳng định trong năm 2016, các cơ quan báo chí đã đồng hành cùng đất nước thực hiện mục tiêu xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Bảo đảm thông tin khách quan, trung thực, phản ánh chân thực mọi mặt đời sống xã hội, là cầu nối hữu ích giữa nhân dân với Đảng, Nhà nước, qua đó củng cố niềm tin của nhân dân vào đường lối lãnh đạo của Đảng.
Những bài học, kinh nghiệm được rút ra trong năm 2016 sẽ là tiền đề vững chắc.
Để báo chí thực hiện quán triệt chỉ đạo của Ban Tuyên giáo Trung ương cũng như nhiệm vụ báo chí trong năm 2017 và năm tiếp theo.
Năm 2017 là năm rất là quan trọng, đòi hỏi chúng ta phải quyết tâm rất là cao để tạo ra cái bước đột phá mới, đưa sự nghiệp đổi mới đất nước của chúng ta phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Thứ nhất là nâng cao chất lượng của công tác lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý thông tin tuyên truyền.
Phối hợp giữa các cơ quan lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý và đó là cơ quan hoạt động nghề nghiệp.
Và sau đó cái mà chúng ta hay bàn, hay tranh cãi, hay trao đổi nhiều nhất đó là chất lượng của các tác phẩm báo chí.
Làm sao đó là lay chuyển được lòng người, tác động tới là tâm tư tình cảm của con người theo hướng cổ vũ được.
Nhiều đó là tấm gương tốt trong xã hội, cho nên là với tinh thần.
Của năm 2017 một cách rất thẳng thắn, tôi cũng thấy rằng là chúng ta cần phải nâng cao chất lượng những cái mặt đó.
Tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Thay mặt các cơ quan báo chí, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cho biết.
Hội Nhà báo Việt Nam sẽ tiếp tục mở rộng hơn nữa công tác sinh hoạt chính trị sâu rộng, học tập tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, đạo đức của nhà báo cũng như luật báo chí để đội ngũ những người làm báo tiếp tục phát huy sức mạnh của người chiến sĩ trên các mặt trận xung kích.